Tại trụ sở Chính phủ, đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Trưởng ban chỉ đạo các chương trình mục tiêu quốc gia và đồng chí Trần Thanh Mẫn.
Bí thư Trung mương Đảng, Chủ tình Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đã chủ trì cuộc họp chuẩn bị cho chương trình Cả nước chung tay vì người nghèo năm 2020.
Đây là điểm nhấn của đợt cao điểm vì người nghèo năm nay.
Phấn đấu đến hết năm 2019, 16.500 hộ nghèo là người có công sẽ có nhà ở khang trang.
Tính đến hết tháng 7 năm 2019, cả nước tiếp nhận trên 2.000 tỷ đồng ủng hộ người nghèo.
Hỗ trợ xây dựng và sửa chữa hơn 18.600 căn nhà đại đoàn kết, giúp đỡ khoảng 100.000 hộ nghèo phát triển sản xuất.
Cả nước tới nay có 5,23% hộ nghèo, với tỷ lệ hiện nay, tốc độ giảm nghèo trên 1,5.
Đã vượt yêu cầu của Quốc hội giao là giảm từ 1,3 đến 1,5.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đề nghị những tháng cuối năm 2000.
Tiếp tục tập trung xây nhà ở cho người nghèo.
Đặc biệt là hộ gia đình người có công, xử lý rứt điểm.
Không để người có công còn phải ở nhà đơn sơ, nhà tạm.
Năm nay, chương trình khởi động nhắn tin ủng hộ người nghèo tới Cổng Thông tin Nhân đạo Quốc gia 14.
Sẽ được bắt đầu từ ngày 19 tháng 8 thay vì ngày 1 tháng 10 như mọi năm.
Nhằm tiếp nhận nhiều hơn nữa sự ủng hộ cũng như chung tay của toàn xã hội.
Ban Thường trực Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam phối hợp với Ban chỉ đạo các chương trình mục tiêu quốc gia.
Tiếp tục đôn đốc việc tiếp nhận và sử dụng hiệu quả Quỹ vì người nghèo Trung ương.
Kiến chương trình Cả nước chung tay vì người nghèo năm 2019 sẽ được tổ chức vào ngày 17 tháng 10 tới đây.